Với mong muốn có được một năm ra khơi thuận buồm xuôi gió, cá mực đầy khoang, sáng nay ngày 11 tháng 2, tức ngày rằm tháng Giêng âm lịch, nhân dân xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã long trọng tổ chức lễ hội cầu ngư và phát động lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm 2000.
Từ sáng sớm, đông đảo ngư dân, chủ các tàu thuyền, các tổ hợp tác lập từng đoàn tề tựu về đền thờ Ngư Linh Miếu và An Cầu Ngư để dâng hương, dâng lễ vật cúng tế thần ngư.
Mở đầu là phần nghi lễ quan trọng nhất là ngư lễ đọc văn tế thần ngư, một vị cao niên có uy tín nhất trong làng được cử để dâng hương và đọc văn tế.
Bài văn tế thể hiện lòng biết ơn sự che chở, nâng đỡ của cá ông và cá bà với ngư dân trong những chuyến đi biển.
Cũng như lời khẩn cầu về một mùa biển yên bình.